Sau khi nhận được thông tin từ Hàn Quốc thông báo xác nhận có hai bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hà Nam và Hải Phòng đã khẩn trương vào cuộc.
Tiến hành khoanh vùng cách ly y tế tại nơi cư trú của hai bệnh nhân này ngay từ đêm qua 25 tháng 8.
Bệnh nhân này làm việc tại Hà Nội từ ngày 15 tháng 8 về Hà Nam đến ngày 20 tháng 8 bay sang Hàn Quốc.
Vì trường hợp này mới bay sang Hàn Quốc được 4 ngày, đã xác nhận mắc COVID-19 nên được xác định là F0.
Trước khi sang Hàn Quốc, bệnh nhân có về nhà tại thôn 6 xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam và tiếp xúc với nhiều người.
Đáng lo ngại là ngày 15 tháng 8 có tổ chức liên hoan ở nhà và ở nhà hàng Phi Dũng cùng thôn.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin tối 25 tháng 8, ngành y tế Hà Nam khẩn trương điều tra dịch tễ.
Bước đầu đã xác định được 68 người là F1.
Hiện ngành y tế tỉnh Hà Nam chủ động liên hệ phối hợp với các ngành y tế các tỉnh, thành phố.
Tiến hành các biện pháp y tế và cách ly các trường hợp này.
Tại Hải Phòng, sau khi phát sinh trường hợp nghi nhiễm SARS-CoV-2 là công dân phường Hải Sơn, du học sinh đã xuất cảnh sang Hàn Quốc từ ngày 20 tháng 8.
Ủy ban nhân dân quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã khẩn trương thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Hiện tại các ngành chức năng phòng chống dịch đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm đối với các trường hợp F2.
Trước đó, 25 trường hợp F1 được lấy mẫu đã xác định âm tính với SARS-CoV-2.
Đồ Sơn cũng thực hiện giãn cách xã hội một số khu vực ở một số phường, thành lập thêm 7 chốt tại các cửa ngõ, đường rẽ vào các khu tổ dân phố nơi bệnh nhân cư trú.
Các hoạt động kinh doanh buôn bán trên vỉa hè như bia, nước giải khát, quán ăn sáng đã được yêu cầu tạm dừng để bảo đảm cho công tác phòng chống dịch.